Cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Hải Dương đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự tham ô tài sản xảy ra tại Liên đoàn Lao động tỉnh Hải Dương.
Cùng với đó, cơ quan chức năng cũng đã khởi tố bị can và ra lệnh bắt bị can để tạm giam, lệnh khám xét nơi ở và nơi làm việc.
Đối với Mai Xuân Anh, Phó trưởng Ban Dân vận Tỉnh ủy, nguyên Chủ tịch Liên đoàn Lao động tỉnh Hải Dương, Phạm Thị Nhung, trưởng Ban Chính sách pháp luật và quan hệ lao động, Liên đoàn Lao động tỉnh Hải Dương.
Để điều tra về tội tham ô tài sản theo quy định tại khoản 2 điều 353 Bộ luật Hình sự năm 2015.
Các quyết định và lệnh trên đã được Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Hải Dương phê chuẩn.
Hiện nay cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh đang tập trung điều tra làm rõ theo quy định của pháp luật.
Tụ tập đánh nhau gây rối trật tự công cộng, nhóm thanh niên gồm 26 đối tượng vừa bị khởi tố bị can và cấm đi khỏi nơi cư trú.
Cụ thể trong đó 14 đối tượng đã bị tạm giam, 11 đối tượng bị cấm đi khỏi nơi cư trú.
Và một đối tượng bị truy nã về tội cố ý gây thương tích.
Nhận tin báo về việc có hai nhóm thanh niên khoảng hơn 30 người điều khiển xe mô tô có mang theo hung khí.
Ném bom xăng, sau đó xảy ra xô xát và ném vỏ chai bia có chứa xăng gây cháy.
Công an thành phố Thái Bình đã vào cuộc xác minh điều tra.
Qua đó xác định hai nhóm đối tượng do Phạm Hữu Việt, chú Thái Bình cầm đầu.
Nhóm còn lại do Nguyễn Hữu Hưng, chú huyện Tiền Hải cầm đầu.
Các thành phần và các đối tượng trong hai nhóm có độ tuổi từ 16 đến 25.
Trong đó có đối tượng có nhiều tiền án tiền sự về tội cố ý gây thương tích và gây dối trật tự công cộng.
Công an thành phố Việt Trì, tỉnh Phú Thọ đang điều tra xử lý vụ việc hai nhóm thanh niên.
Với gần 30 đối tượng có hành vi điều khiển xe mô tô chạy với tốc độ cao.
Gây mất an ninh trật tự trên tuyến đường Hùng Vương thuộc phường Nông Trang xảy ra vào ngày 7 tháng 7 vừa qua.
Tại cơ quan công an, các đối tượng khai nhận khi đang di chuyển trên đường Hùng Vương, thành phố Việt Trì.
Thấy nhóm thanh niên không đội mũ bảo hiểm từ phía sau vượt lên.
Nhóm thanh niên Việt Trì đã tăng ga dồn đuổi tạt đầu xe của nhóm thanh niên Phù Ninh và hai bên xảy ra xô xát.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Việt Trì đã tiến hành triệu tập làm việc.
Được 20 trên 26 đối tượng và tạm giữ 6 xe máy.
Vào ngày 10 tháng 7, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Việt Trì đã tiến hành giữ người trong trường hợp khẩn cấp.
Đối với Nguyễn Tiến Anh và Nguyễn Thanh Bắc về hành vi gây dối trật tự công cộng.
Công an thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với Trần Quang Công.
Chủ thầu xây dựng ở thành phố Đà Lạt để điều tra về hành vi vi phạm quy định về an toàn lao động để sập bờ ta luy.
Khiến một công nhân thiệt mạng.
Vụ tai nạn xảy ra vào ngày 9 tháng 3 tại một công trình xây dựng trên đường Ngô Thì Sĩ, phường 4 thành phố Đà Lạt.
Thời điểm này, ông Ngô Văn Giang, quê huyện Nga Sơn, tỉnh Thanh Hóa và một số công nhân khác.
Đang dọn dẹp ở công trình xây dựng thì bất ngờ bị bờ ta luy đất cao khoảng 4 mét mới được đào ra đổ ập xuống.
Khi ông Ngô Văn Giang được đưa lên mặt đất thì đã tử vong.
Vào cuộc điều tra, cơ quan chức năng xác định đơn vị thi công đã vi phạm các quy định về đảm bảo an toàn lao động, gây hậu quả nghiêm trọng.
Với đặc thù của tuyến đại lộ Thăng Long là cao tốc được đầu tư, không có nhiều hệ thống camera giám sát và phát hiện vi phạm.
Nên nhiều phương tiện đã cố ý không chấp hành và tuân thủ tốc độ.
Trên tuyến đường này. Việc không chấp hành biển báo hạn chế tốc độ trên tuyến đường đang diễn ra rất phổ biến và nguy cơ xảy ra tai nạn giao thông luôn thường trực.
Và trên thực tế thì trên đại lộ này đã xảy ra nhiều vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng liên quan đến hành vi không chấp hành tốc độ cho phép.
Đại lộ Thăng Long là tuyến cao tốc trong nội thành, lưu lượng đông, nhiều nhánh rẽ.
Dù mỗi đoạn đường đều được cắm biển báo rất cụ thể, thế nhưng chỉ trong 30 phút đã có hàng loạt trường hợp vi phạm tốc độ.
Như trường hợp này, đoạn đường được quy định di chuyển với tốc độ 60 km một giờ, thế nhưng chủ phương tiện lại di chuyển với tốc độ 65 km một giờ.
Với lỗi vi phạm này, người vi phạm sẽ bị xử phạt 900.000 đồng và tước bằng lái xe 7 tháng.
do là không để ý biển nên là tôi đã đi phạm qua tốc độ năm km
lần sau tôi sẽ cố ý đi đúng giao thông kiểm báo để có thể đi phạm
Với đặc điểm tuyến cao tốc đại lộ Thăng Long có nhiều lối ra vào, hầm chui đi các huyện của Hà Nội.
Đặc điểm nhiều giao cắt trực diện với tuyến như vậy, nguy cơ tai nạn luôn thường trực nếu không đảm bảo tốc độ cho phép.
Chính vì vậy, để ngăn chặn nguy cơ tai nạn giao thông.
Lực lượng cảnh sát giao thông luôn bố trí các tổ công tác tiến hành tuần tra kiểm soát, nắm tình hình.
Tuyên truyền để người điều khiển phương tiện hiểu việc di chuyển quá tốc độ cho phép là rất nguy hiểm.
Với cái hành vi vi phạm này của chú thì chở người bệnh đi. Vâng. Đấy, và các chú ở xa đến thì anh em tuyên truyền.
Chú quan sát cái hệ thống biển hạn chế tốc độ của chú nhé, thì để chú nắm được để lần sau mình đi mình không tái phạm những cái hành vi vi phạm như thế.
Dạ vâng. Vẫn có rất là nhiều cái phương tiện.
Xe cá nhân, xe khách đã vi phạm về cái hành vi vi phạm tốc độ do cái lý do là chủ quan, không quan sát hệ thống biển báo.
Thì đơn vị cũng có bố trí về hình thức xử lý đấy là phạt nguội để nhằm nâng cao cái sự tinh thần trách nhiệm của người lái xe.
Để tránh khi mà có lực lượng chức năng thì người lái xe người ta chấp hành tuân thủ.
Khi vắng bóng lực lượng chức năng thì lại tái diễn tình trạng vi phạm.
Bên cạnh công tác tuyên truyền xử lý vi phạm, lực lượng cảnh sát giao thông cũng khuyến cáo người dân khi tham gia trên tuyến này.
Đây là tuyến có đoạn kết nối với mạng lưới giao thông đô thị rất ngắn, không giống các tuyến cao tốc khác.
Vì vậy, việc giảm tốc độ trước khi kết thúc cao tốc sẽ giúp người dân di chuyển an toàn hơn.
Tránh những xung đột trực diện tốc độ cao với các tuyến nhánh ra vào khác.
Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Quốc gia về phòng chống thiên tai, Văn phòng Ủy ban Quốc gia.
Ứng phó với sự cố thiên tai và tìm kiếm cứu nạn vừa có ban hành công điện số 03 gửi các tỉnh, thành phố ven biển từ Quảng Ninh đến Bình Định.
Các bộ Tài nguyên và Môi trường, Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, Quốc phòng, Thông tin và Truyền thông, Giao thông Vận tải.
Thông tấn xã Việt Nam, Đài Truyền hình Việt Nam, Đài Tiếng nói Việt Nam và các cơ quan báo chí.
Để chủ động ứng phó với diễn biến của áp thấp nhiệt đới, Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Quốc gia về phòng chống thiên tai.
Văn phòng Ủy ban Quốc gia ứng phó với sự cố thiên tai và tìm kiếm cứu nạn đề nghị các tỉnh, thành phố, các bộ nêu trên thường xuyên theo dõi chặt chẽ diễn biến của áp thấp nhiệt đới.
Quản lý chặt chẽ các phương tiện ra khơi, tổ chức kiểm đếm, thông báo cho các chủ phương tiện, thuyền trưởng các tàu thuyền đang hoạt động trên biển.
Biết vị trí, hướng di chuyển và diễn biến của áp thấp nhiệt đới để chủ động phòng tránh, thoát ra hoặc không di chuyển vào khu vực nguy hiểm.
Các bộ ngành địa phương sẵn sàng lực lượng, phương tiện để cứu hộ cứu nạn khi có yêu cầu, đồng thời rà soát các hoạt động trên biển nuôi trồng thủy hải sản để có phương án sẵn sàng ứng phó với ảnh hưởng của áp thấp nhiệt đới.
Các đơn vị nêu trên tổ chức trực ban nghiêm túc, thường xuyên báo cáo về Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Quốc gia về phòng chống thiên tai và Văn phòng Ủy ban Quốc gia ứng phó với sự cố thiên tai và tìm kiếm cứu nạn.
Lợi dụng việc hỗ trợ hướng dẫn mở tài khoản trên sàn đầu tư Xnet.
Một thanh niên đã rút hơn 300 triệu đồng trong tài khoản của một bị hại.
Văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Đà Nẵng cho biết vừa tiến hành khởi tố bị can và ra lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú.
Đối với Nguyễn Hoàng Hải, 30 tuổi, trú tại phường Chính Gián, quận Thanh Khê về hành vi sử dụng mạng máy tính, mạng viễn thông, phương tiện điện tử thực hiện hành vi chiếm đoạt tài sản.
Theo điều tra, tháng 6 năm 2022, lợi dụng việc hướng dẫn hỗ trợ tạo tài khoản trên sàn Exness cho một người đàn ông tại thành phố Đà Nẵng.
Bằng các thủ đoạn tinh vi, Hải đã thực hiện hai lệnh rút tiền từ tài khoản của nạn nhân với tổng cộng là 16.493 đô la Mỹ, tương đương với hơn 385 triệu đồng.
Toàn bộ số tiền chiếm đoạt được, đối tượng mua tiền ảo rồi quy đổi sang tiền Việt Nam đồng, sau đó chuyển về 4 tài khoản ngân hàng do Hải đứng tên dùng để trả.
hải đã khắc phục trả nợ và tiêu xài cá nhân
Hiện Hải đã khắc phục trả lại hết số tiền chiếm đoạt cho nạn nhân.
Làm sổ đỏ giả để lừa đảo chiếm đoạt nhiều tỷ đồng của người dân, cặp vợ chồng ở thành phố Bạc Liêu, tỉnh Bạc Liêu lĩnh án 18 năm tù.
Chiều qua kết thúc phiên tòa sơ thẩm, Tòa án Nhân dân tỉnh Bạc Liêu tuyên phạt bị cáo Nguyễn Thanh Bình sinh năm 1975, trú tại thành phố Bạc Liêu, 8 năm tù về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản, 3 năm tù về tội sử dụng tài liệu giả của cơ quan tổ chức, tổng hợp hình phạt là 11 năm tù và bị cáo Trịnh Mỹ Loan sinh năm 1977, vợ của Bình, 5 năm tù về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản, 2 năm tù về tội sử dụng tài liệu giả của cơ quan tổ chức, tổng hợp hình phạt là 7 năm tù.
Theo cáo trạng, Bình thuê người làm một giấy chứng nhận quyền sử dụng đất giả với diện tích đất là 2.800 m2 trên địa bàn phường Nhà Mát, thành phố Bạc Liêu để lừa bán lấy tiền của người khác. Từ giữa tháng 6 năm 2017 đến đầu tháng 4 năm 2019, vợ chồng Bình dùng sổ giả để bán, chuyển nhượng cho hai người và chiếm đoạt 5,3 tỷ đồng.
Công an thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng vừa tiến hành khởi tố hai bị can liên quan đến vụ sạt lở nghiêm trọng tại hẻm 36 đường Hoàng Hoa Thám, phường 10, thành phố Đà Lạt.
Làm chết hai người và 5 người khác bị thương để điều tra về hành vi vi phạm quy định về xây dựng gây hậu quả nghiêm trọng.
Hai bị can bị khởi tố là ông Nguyễn Uy Vũ, giám đốc công ty cổ phần xây dựng Lê Nguyễn Lâm Đồng, đơn vị thiết kế và thi công bờ kè Ta Lui bị sập, và ông Dương Viết Phong, cán bộ giám sát thi công thuộc một đơn vị tư nhân.
Liên quan đến vụ sạt lở ta luy gây hậu quả nghiêm trọng, chiều ngày 2 tháng 7, Công an thành phố Đà Lạt cũng đã ra quyết định khởi tố vụ án vi phạm quy định về xây dựng gây hậu quả nghiêm trọng để điều tra về những sai phạm tại công trình này và hiện vụ việc vẫn đang được tiếp tục điều tra mở rộng.